Tổng thống Mỹ Barack Obama đã gửi lời chia buồn sâu sắc, lời cầu nguyện đến gia đình ông Fidel Castro và nhân dân Cuba. Tổng thống Obama khẳng định lịch sử sẽ ghi nhận và đánh giá sức ảnh hưởng to lớn của ông Fidel Castro đối với người dân và thế giới xung quanh ông.
Trong những ngày tới, nhân dân Cuba sẽ tưởng nhớ về quá khứ và đồng thời hướng đến tương lai.
Nhân dân Cuba luôn có một người bạn và đối tác là Mỹ.
Từ Tòa Thánh Vatican, Giáo hoàng Francis gửi điện chia buồn đến Chủ tịch Cuba Raúl Castro trước sự mất mát lớn lao của nhân dân đảo quốc Caribe.
Trong khi đó, Thủ tướng Canada Justin Trudeau gọi lãnh tụ Fidel Castro là nhà cách mạng và hùng biện huyền thoại và gửi lời chia buồn tới người dân và đất nước Cuba.
Đất nước và người dân Canada xin bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn tới lãnh tụ Fidel Castro, nhà cách mạng và hùng biện huyền thoại.
Người đã mang lại những đóng góp to lớn cho việc cải thiện nền giáo dục và y tế của đảo quốc Caribe.
Sau khi nhận được thông tin về lãnh tụ Cuba Fidel Castro từ trần.
Đã bày tỏ niềm tiếc thương trước sự mất mát to lớn của nhân dân Cuba, đồng thời kêu gọi cần dỡ bỏ hoàn toàn lệnh cấm vận nhằm vào đảo quốc Caribe này.
Tôi xin gửi tới Chủ tịch Cuba Raúl Castro, gia đình lãnh tụ Fidel Castro và nhân dân Cuba lời chia buồn sâu sắc trước sự ra đi của lãnh tụ Fidel Castro.
Hiện thân của cuộc cách mạng Cuba.
Ông là gương mặt nổi bật của thế kỷ 20.
Cùng ngày, trong thông điệp được phát trên kênh truyền hình nhà nước.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình ca ngợi lãnh tụ Fidel Castro là một nhân vật vĩ đại của thời đại.
Khẳng định lịch sử và người dân sẽ luôn nhớ đến ông.
Đối với đất nước Việt Nam và đặc biệt là đối với người dân Quảng Trị.
Cách đây hơn 43 năm, khi chiến tranh đang trong thời kỳ ác liệt.
Nhà lãnh đạo cách mạng Cuba Fidel Castro đã vượt nửa vòng trái đất để đến Việt Nam.
Để thực hiện chuyến đi vào vùng tuyến lửa Quảng Trị.
Chuyến đi của đồng chí Fidel Castro đã để lại nhiều ấn tượng và tình cảm sâu đậm.
Về một người bạn lớn đã cùng chung một nhịp đập trái tim.
Cùng khát vọng đấu tranh vì độc lập và tự do.
Những người dân Quảng Trị đã khắc sâu tình cảm của mình với Chủ tịch Fidel Castro.
Phóng sự sau đây do các phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị thực hiện.
Nhà báo nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô là một trong số ít phóng viên may mắn.
Được chứng kiến gần như trọn vẹn chuyến thăm lịch sử của đồng chí Fidel Castro.
Từ khi đón đoàn tại cầu Hiền Lương cho đến ngày cuối cùng của chuyến thăm Quảng Trị.
Với hơn 250 tác phẩm chụp ảnh đồng chí Fidel Castro thăm vùng giải phóng Quảng Trị vào tháng 9 năm 1959.
Trong 50 năm cầm máy của mình, đây là một trong những dấu ấn sâu đậm nhất trong suốt cuộc đời của ông.
Khi mà gặp được Fidel tại Hiền Lương, Nam Hiền Lương, thì tôi.
Đã đặt cho mình một trách nhiệm trong một ngày ấy phải là lịch sử chép lại bằng ống kính cho Quảng Trị.
Tôi không nghĩ rằng đó là riêng Fidel.
Mà tôi nghĩ rằng đất nước Cuba đang ủng hộ trong cuộc kháng chiến chống Mỹ của ta.
Và Fidel đưa đến cái niềm tin ấy của nhân dân Cuba.
Cho ủng hộ cho chúng ta và làm cho ta mạnh thêm sức.
Chúng ta mạnh lên, cường tráng lên và chúng ta tin rằng chúng ta sẽ thắng.
Hơn 43 năm trôi qua nhưng chị Nguyễn Thị Hương.
Ở phường 1 thành phố Đông Hà không bao giờ quên câu chuyện của đời mình.
lúc đó vào ngày mười năm tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Khi lực lượng đoàn viên thanh niên xã Vĩnh Thành, huyện Vĩnh Linh.
Đang san lấp hố bom phía bắc cầu Hiền Lương.
Thì một quả bom phát nổ làm chị bị thương nặng.
Trong giờ phút nguy nan đó, ranh giới giữa sự sống và cái chết cận kề.
Chị Hương được Chủ tịch Fidel Castro và Thủ tướng Phạm Văn Đồng.
Dùng xe của đoàn công tác đưa chị đi cấp cứu kịp thời.
Là người hết sức may mắn được Chủ tịch Fidel Castro cứu sống.
Chị Hương xem Chủ tịch Fidel Castro như người cha đã sinh ra mình lần thứ hai.
chị hương xem chủ tịch fidel castro như người cha đã sinh ra mình lần thứ hai
Ngay sau khi Hiệp định Paris được ký kết.
Trong hoàn cảnh chiến tranh ác liệt và bận bịu với trăm công nghìn việc.
Chủ tịch Fidel Castro vẫn thu xếp để đến thăm, động viên, khích lệ tinh thần chiến đấu của nhân dân ta.
Để lại nhiều ấn tượng sâu sắc trong lòng nhân dân Việt Nam.
Đặc biệt với nhân dân Quảng Trị.
Rất nhiều nhân chứng lịch sử của ngày ấy may mắn được đón tiếp Chủ tịch Fidel Castro.
Cho đến bây giờ vẫn không quên được khí thế vui mừng của nhân dân Quảng Trị.
Khi mà được một vị nguyên thủ đầu tiên mà đến vùng giải phóng Quảng Trị.
Thì như vậy thì Quảng Trị thấy rằng hết sức vinh dự rồi.
Nhưng phải nói cái đó cũng là một cái cổ vũ rất lớn cho nhân dân.
Vì vậy cho nên nhân nhân cái nghe mà đón được Fidel.
Phải nói người ta hào hứng phấn khởi cái kinh khủng lắm.
Không phải mình chỉ trên cán bộ nói mà nhân dân người ta cho là vùng giải phóng.
Miền Nam mà được đón một vị nguyên thủ quốc gia đến thăm thì như thế.
Phải nói rằng là kích động trong dân, phải nói rằng là hết sức là phấn khởi.
Và chính cái đó là một ý nghĩa rất lớn, động viên cả miền.
Để mà tiếp tục cái cuộc chiến đấu tiếp theo để mà giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Quảng Trị sau 43 năm ngày quê hương hoàn toàn giải phóng.
Dấu tích chiến tranh đã được che phủ bởi màu xanh của bạt ngàn cây trái.
Có những bước đi vững chắc trên con đường hội nhập và phát triển.
Nhưng ký ức của những ngày đầu được vinh dự đón tiếp Fidel Castro.
Vẫn còn vang vọng.
Viva Cuba, Viva Việt Nam, Viva Fidel, Viva Hồ Chí Minh.
Sẽ mãi vun đắp tình hữu nghị đặc biệt Việt Nam Cuba.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng nay, sau khi đi vào Biển Đông nửa ngày.
Bão số 9 đã mạnh thêm một cấp và hướng di chuyển của bão đã được dự báo là sẽ thay đổi bất thường.
Nhưng những dự báo mới cho thấy nhiều khả năng trong khoảng 24 giờ tới.
Bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy vậy, hoàn lưu sau bão kết hợp với khối không khí lạnh tăng cường được cho là sẽ gây mưa to đến rất to.
Cho khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12.
Những thông tin chi tiết về diễn biến của cơn bão sẽ được gửi tới quý vị và các bạn.
Với sự trình bày của biên tập viên Thanh Quyên ngay sau đây.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay tâm bão số 9 cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng gần 600 km.
Về phía đông đông nam với cường độ bão mạnh cấp 10, giật cấp 11, cấp 12.
Trong tối nay thì bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc và sau đó đến đêm nay.
Bão sẽ bị gió đông bắc mạnh phía trên làm thay đổi hướng đi, chuyển thành Tây Tây Nam.
Với tốc độ khoảng từ 10 đến 15 km một giờ.
Đến 13 giờ chiều ngày mai, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 116,6 độ Kinh Đông.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 470 km về phía đông và cường độ bão giảm đi từ 1 đến 2 cấp.
Xuống còn cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Và mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 giờ ngày 29 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 210 km về phía nam.
Lúc này cường độ của áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Do ảnh hưởng của bão sau suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua.
Mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Hoàn lưu sau bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường vào ngày 29 tháng 11 sẽ gây mưa to đến rất to.
Cho khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho tới tận Khánh Hòa.
Từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 với lượng mưa từ 200 đến 400 mm.
Trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ quét kèm theo nguy cơ sạt lở đất.
Sau đó vùng mưa sẽ dịch chuyển ra phía Bắc.
thưa quý vị và các bạn những ngày qua lực lượng công an nhân dân đã lập thêm được nhiều chiến công lớn
Biết bơi và không được trang bị áo phao nên đã dẫn tới thiệt hại nặng nề về người. Thưa quý vị và các bạn, những ngày qua, lực lượng Công an Nhân dân đã lập thêm được nhiều chiến công lớn. Tại Phú Thọ, Công an tỉnh vừa phát hiện và thu giữ 5 can nhựa màu xanh loại 30 lít.
Được khoét dưới đáy can, bên trong có tổng cộng 300 bánh heroin.
Kết quả điều tra ban đầu cho biết qua nắm tình hình tối ngày 26 tháng 11.
Lực lượng công an đã phát hiện hai xe ô tô mang biển kiểm soát 30E 05103 và 30X 8888.
Phát hiện trên xe có hai đối tượng là Vàng.
A Cáng sinh năm 1974, Vàng A Dự sinh năm 1990.
Có hộ khẩu tại bản Tà Pềnh, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Và Mùa A Sáu sinh năm 1986 và Mùa A Lá sinh năm 1973.
Có hộ khẩu tại bản Tà Xú, Triềng Hắc, Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ 5 can nhựa màu xanh loại 30 lít.
Được khoét dưới đáy can, bên trong chứa 300 bánh.
Có chứa cục màu trắng được gói bằng nhiều lớp ni lông và giấy chống ẩm.
Cơ quan điều tra, đối tượng Vàng A Cáng khai nhận đang vận chuyển 300 bánh heroin.
Các đối tượng còn lại được Cáng thuê đi làm cảnh giới và bảo vệ.
Hiện vụ việc tiếp tục được điều tra mở rộng.
Trong khi đó, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa chủ trì phối hợp.
Phá vụ vận chuyển 60 bánh cần sa nặng 60 kg, bắt giữ hai đối tượng người Lào.
Sau một thời gian theo dõi.
Vào hồi 20 h ngày 26 tháng 11 năm 2000.
Tại khu vực gần cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo và phòng phòng chống tội phạm ma túy.
Chủ trì phối hợp với phòng PC 47 Công an tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Hương Sơn và Cục Hải quan Hà Tĩnh.
Đã mật phục và bắt quả tang hai đối tượng người Lào gồm.
Khen Son sinh năm 1985, trú tại bản Phôn Hồng.
Nênh Vàng sinh năm 1999, trú tại bản Thọng Phẹ, huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hai bì tải bên trong chứa 60 bánh cần sa.
Có trọng lượng khoảng 60 kg và một xe bán tải nhãn hiệu Hilux mang biển kiểm soát Lào.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã vận chuyển số ma túy trên qua cửa khẩu Cầu Treo.
bằng đường rừng từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ để xử theo pháp luật.
Đêm qua, lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành bắt giữ 132 đối tượng.
Có liên quan đến tổ hợp cờ bạc cực lớn.
Đây là tổ hợp cờ bạc mà Bộ Công an đã xác lập chuyên án để điều tra.
Trinh sát hơn một tháng đến nay mới đánh sập.
Hiện các đối tượng này cùng tăng vật có liên quan đang bị tạm giữ.
Để cơ quan chức năng điều tra, sàng lọc và xử lý.
Qua quá trình điều tra, 23 h 30 đêm ngày 26 tháng 11.
Các trinh sát tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 2 và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra C44 Bộ Công an.
Đã chia thành nhiều hướng bất ngờ bao vây ập vào 4 căn hộ liền kề.
Tại trung cư Bào Cát 2, đường Vườn Lan, quận Tân Bình.
Hàng trăm đối tượng có mặt trong các căn hộ định tẩu thoát.
Nhưng các hướng đều bị chốt chặn.
Qua sàng lọc, cơ quan công an đã tạm giữ 132 đối tượng tình nghi tham gia hoạt động cờ bạc.
Ngoài ra công an còn thu giữ lượng lớn tang vật có liên quan.
Nhằm phục vụ công tác điều tra, đến sáng ngày 27 tháng 11.
Khoảng 70 đối tượng có vai trò chủ chốt trong tổ hợp cờ bạc.
Được di chuyển về cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để khai thác.
Số còn lại, Bộ Công an đã bàn giao cho Công an quận Tân Bình tiếp tục làm rõ xử lý.
Chuyển đến một thông tin đáng chú ý khác.
Người dân lưu thông từ đường Phạm Văn Đồng tới quốc lộ 1A sẽ rất thuận tiện.
Vì Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cùng liên doanh nhà thầu đã ký kết hợp đồng.
Để xây dựng đường vành đai 2 nối đại lộ Phạm Văn Đồng với quốc lộ 1A.
Trong tổng mức đầu tư hơn 2.700 tỷ đồng.
Kinh phí xây dựng là hơn 944 tỷ.
Còn lại là tiền giải phóng mặt bằng.
Đường vành đai 2 dài khoảng 70 km, kéo dài từ đường Nguyễn Văn Linh đi qua cầu Phú Mỹ.
nối vào đường vành đai phía đông đến ngã tư Bình Thái, xa lộ Hà Nội.
Ngã tư Gò Dưa nối vào quốc lộ 1A, đi qua nút giao Tân Tạo theo đường Hồ Học Lãm và Ba Tơ.
Để quay về đường Nguyễn Văn Linh, tạo thành một vòng vành đai bao bọc quanh khu vực nội đô thành phố.
Sau khi đường vành đai 2 khép kín toàn bộ, xe vận tải hàng hóa ra vào cảng đi từ các tỉnh miền Đông sang miền Tây không còn phải chạy xuyên.
Qua khu vực nội thành thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục chương trình với các thông tin quốc tế đáng chú ý.
Truyền thông Đức đưa tin hãng hàng không lớn nhất nước này Lufthansa đã kêu gọi công đoàn các phi công Đức nối lại đàm phán.
Nhằm tìm ra thỏa hiệp liên quan đến tiền lương, trong bối cảnh nghiệp đoàn phi công này tổ chức các cuộc đình công kéo dài hàng tuần qua.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến giao thông hàng không nước này.
Phát biểu với báo giới, bà Bettina Volken, phụ trách nhân lực của Lufthansa, bày tỏ quan điểm rằng các cuộc đình công gây ảnh hưởng cho hàng trăm nghìn hành khách là không thể chấp nhận được.
Và hy vọng rằng công đoàn các phi công Đức sẽ nối lại đàm phán nhằm tìm kiếm một giải pháp, qua đó có thể chấm dứt các cuộc đình công.
Lufthansa đưa ra lời kêu gọi trên sau khi công đoàn các phi công Đức ngày 25 tháng 11 đã bác bỏ đề xuất mới nhất về tiền lương của hãng và tuyên bố có thể tiếp tục đình công.
Đây là lần đình công thứ 14 của phi công hãng Lufthansa.
Kể từ năm 2014 đến nay. Cuộc đình công mới nhất bắt đầu từ ngày 23 tháng 11 đến nay đã khiến hãng phải hủy 2.800 chuyến bay, ảnh hưởng đến hơn 350.000 hành khách và gây thiệt hại nặng nề về kinh tế.
Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tiếp tục có cuộc điện đàm thứ hai trong vòng 2 ngày qua để thảo luận về vấn đề Syria.
Trong các cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã thảo luận.
Về mối quan hệ song phương cũng như giải pháp cho cuộc xung đột ở Syria, đặc biệt là khả năng phối hợp chống khủng bố.
Nga và Thổ Nhĩ Kỳ vừa mới khôi phục lại quan hệ vốn rơi vào khủng hoảng sâu sắc sau khi Ankara bắn rơi một máy bay quân sự của Nga ở biên giới Syria hồi tháng 11 năm 2015.
Mặc dù vậy, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ vẫn có quan điểm khác nhau trong vấn đề Syria.
Moscow ủng hộ chính quyền của Tổng thống Bashar Assad, trong khi Ankara ủng hộ lực lượng nổi dậy.
Các nước châu Âu đang bước vào mùa lễ Giáng sinh, ngày lễ quan trọng và tưng bừng nhất trong năm.
Hòa trong không khí lễ hội, người dân Séc đã thắp sáng cây thông Noel ở quảng trường Old Town, chính thức mở cửa khu chợ Giáng sinh truyền thống.
Đúng 17 giờ 30 phút ngày 26 tháng 11, cây thông ở quảng trường Old Town, thủ đô Praha, Cộng hòa Séc đã được thắp sáng, đánh dấu thời khắc mở cửa khu chợ Giáng sinh truyền thống đặc sắc.
cây thông cao hai mươi mét đánh dấu thời khắc mở cửa khu chợ giáng sinh truyền thống đặc sắc
Được trang hoàng với rất nhiều đèn trắng và các đồ trang trí màu đỏ và ánh bạc, những màu sắc đặc trưng của lễ Giáng sinh.
Tại hội chợ sẽ diễn ra nhiều chương trình văn hóa, khu vui chơi cho trẻ em và biểu diễn hoạt cảnh chuyện cổ tích.
Khu chợ Giáng sinh thu hút sự tham gia của hàng chục nghìn người dân thành phố và cả du khách.
Năm nay, các nhà chức trách đặc biệt chú ý đến sự an toàn của người dân và du khách trong khi tiến hành nghi thức thắp sáng cây thông Noel để bảo đảm không có người nào bị thương.
Chợ Giáng sinh là hoạt động thường niên, thường bắt đầu từ ngày 26 tháng 11 đến ngày 2 tháng 1 hàng năm tại Praha, Cộng hòa Séc.
Xin được trở lại với phần tin trong nước.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do địa bàn rộng, địa hình phức tạp, dân số tăng nhanh.
Nhưng bằng nhiều nguồn vốn khác nhau, tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng đưa điện lưới quốc gia đến.
Các xã, thôn, buôn, vùng sâu, vùng xa, phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất cho nhân dân.
Nhờ đó, cuộc sống của người dân đã thay đổi toàn diện, bộ mặt nông thôn ngày càng khởi sắc.
Mặc dù thuộc địa bàn thị trấn nhưng trong nhiều năm qua thôn Bình Minh, thị trấn Krông Năng vẫn thuộc thôn đặc biệt khó khăn của huyện Krông Năng.
Năm 2015, được sự quan tâm đầu tư của tỉnh Đắk Lắk, ngành điện đã đẩy nhanh tiến độ thi công đưa nguồn điện lưới quốc gia về phục vụ nhu cầu điện sinh hoạt.
Và sản xuất cho nhân dân trong thôn đúng vào dịp Tết Bính Thân 2016, điện về niềm vui của người dân vỡ òa.
Và cũng kể từ đó cuộc sống của người dân thôn Bình Minh đã hoàn toàn thay đổi.
Tất cả bà con ai cũng phấn khởi, có bộ mặt là phấn khởi, đã được là sung sướng, là có điện sáng.
Tức là khỏi lo là đèn dầu mà có điện.
cho đến nhà nào cũng có điện
Nhà nào cũng sinh hoạt.

Còn ở xã vùng sâu Cư Đram, huyện Krông Bông có 1.500 hộ với hơn 9.000 nhân khẩu, trong đó đồng bào dân tộc thiểu số chiếm đến 70.
Nhờ có điện, nhiều gia đình đã đầu tư mở rộng sản xuất chăn nuôi như mua bơm điện về tưới cà phê, hồ tiêu, bơm nước giếng lên sinh hoạt, mua tivi về xem để nắm bắt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cũng như kinh nghiệm trong sản xuất chăn nuôi.
Nhờ đó đời sống vật chất tinh thần của người dân ngày càng được nâng cao, số hộ nghèo toàn xã giảm xuống còn 20%, không còn hộ đói.
Thời xưa thì điện cũng chẳng có mà đường cũng chẳng có, khổ thật. Bây giờ thì nhà nước đã đầu tư rồi thì đúng là nó đỡ hơn nhiều so với ngày xưa.
theo công ty điện lực đắk lắc trong giai đoạn từ hai nghìn ba tới hai nghìn mười năm ngành điện đã đầu tư gần tám trăm hai mươi năm tỷ đồng vào các dự án
Ngành điện đã đầu tư gần 825 tỷ đồng vào các dự.
Án điện nông thôn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, đến nay các công trình điện đều đã hoàn thành đưa vào sử dụng.
Góp phần quan trọng trong thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo quốc phòng an ninh trên địa bàn tỉnh.
Trong những năm qua, với sự nỗ lực của ngành điện nói chung và của công ty điện lực Đắk Lắk chúng tôi nói riêng.
Thì cũng đã phấn đấu đưa điện về các cái thôn buôn vùng sâu vùng xa, các bản làng.
Tính đến thời điểm này thì trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk của chúng ta là số hộ có điện là trên 97% số hộ đã có điện lưới quốc gia.
Với sự quan tâm đầu tư của Đảng, Nhà nước và ngành điện đã góp phần đưa Đắk Lắk trở thành một trong những tỉnh có số thôn buôn.
Số hộ dân sử dụng điện lưới quốc gia cao nhất khu vực Tây Nguyên.
Từ đây điện lưới quốc gia đã vươn xa đến các khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Thực hiện nhiệm vụ xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây cũng là tiền đề quan trọng đưa Đắk Lắk nói riêng, Tây Nguyên nói chung từng bước phát triển.
Theo kịp các khu vực khác trong cả nước.
Và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.